Nhận được lời mời của Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Hoa Kỳ ngài Mark Esper thăm chính thức Việt Nam từ ngày 19 đến ngày 21 tháng 11 năm 2015.
Nhân dịp này, phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi với Trung tướng Vũ Chiến Thắng.
Cục trưởng Cục Đối ngoại Bộ Quốc phòng về quan hệ quốc phòng giữa hai nước trong thời gian vừa qua.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Lời đầu tiên xin được chân thành cảm ơn Trung tướng đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Vâng, thưa ông, Việt Nam và Hoa Kỳ đã bình thường hóa quan hệ được 24 năm và hiện nay quan hệ giữa hai quốc gia là đối tác toàn diện.
Vậy thì ông có thể cho biết là những hợp tác trong lĩnh vực quốc phòng thì đã góp phần thúc đẩy mối quan hệ giữa hai quốc gia như thế nào?
Rõ ràng là hợp tác về mặt quốc phòng nó vừa qua nó có đóng góp rất là thiết thực.
Chúng ta triển khai quan hệ hợp tác đấy, đối với các đối tác chúng ta luôn luôn.
Triển khai theo cái đường lối đối ngoại của Đảng nhất đưa ra.
Vì vậy là cái nguyên tắc trong quan hệ đối ngoại hợp tác quốc tế chúng ta làm sao phải mang lại lợi ích thiết thực, mang lại hiệu quả.
Và qua hợp tác đó thì là tăng cường mối quan hệ hữu nghị, xây dựng lòng tin.
Cái hợp tác với lại Hoa Kỳ trong thời gian vừa qua, thứ nhất là đấy là cái khắc phục quả chiến tranh, khắc phục cái ảnh hưởng của chất độc da cam.
Bên cạnh đó thì cũng hai bên có những cái trao đổi đoàn, có những cái hợp.
Hoạt động hợp tác mang tính nhân đạo, ví dụ như là tìm kiếm cứu nạn, hỗ trợ nhân đạo, cứu trợ thảm họa.
Thế rồi là trao đổi về đào tạo.
Tôi cho rằng là cái hợp tác trong thời gian vừa qua nó cũng đóng góp thiết thực cho cái mối quan hệ đối tác.
Mà bây giờ là hai bên là đối tác toàn diện.
Đóng góp rất là thiết thực.
Và nó đóng góp vào cho cái hòa bình, ổn định và phát triển của hai quốc gia cũng như là của khu vực.
Và cuối cùng, nếu như để nói một cách cô đọng nhất về quan hệ quốc phòng giữa Việt Nam.
Và Hoa Kỳ thì ông sẽ nói gì?
Quan hệ quốc phòng thì không thể nằm ngoài quan hệ về hai quốc gia.
Thế thì quan điểm của chúng ta rất là rõ ràng.
Tức là đường lối đối ngoại chúng ta là độc lập, tự chủ.
Và trong quan hệ với các đối tác thì luôn luôn đặc biệt với Hoa Kỳ.
Thì chúng ta phải luôn luôn tuân thủ nguyên tắc đó là tôn trọng độc lập.
Chủ quyền toàn vẹn lãnh thổ của nhau, tôn trọng cái hệ thống, tôn trọng cái hệ thống chính trị.
Để mà hợp tác.
Trong quan hệ của ta với Hoa Kỳ là không làm ảnh hưởng đến cái lợi ích của nước khác.
Xin cảm ơn những chia sẻ của ông.
Một lần nữa cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.